Cơ quan công an vừa thông tin vụ cháy nổ tại cửa hàng sửa chữa xe máy ở số 176 phố Hoàng Công Chất.
Phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, làm ba người bị bỏng là do sử dụng bếp ga để ăn lẩu.
Vào khoảng 19 h ngày 27 tháng 12, nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ. Đến khoảng 20 h 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại ban đầu xác định có ba người bị thương được đưa đi cấp cứu tại Viện Bỏng Quốc gia.
Gồm ba thanh niên đều quê ở huyện Tân Yên, Bắc Giang. Cửa hàng sửa chữa xe máy bị cháy khoảng 54 m hai.
Nhà xưởng và một số xe máy, vật tư, thiết bị đồ dùng sửa chữa xe.